Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm qua, nhà nước ta có chiến lược phát triển mạng lưới nhà xuất bản, cơ sở in, cơ sở phát hành xuất bản phẩm.
thưa quý vị và các bạn trong nhiều năm qua nhà nước ta có chiến lược phát triển mạng lưới nhà xuất bản phẩm
Vẫn luôn coi trọng và dành nguồn lực ưu tiên đặt hàng cho các nhà xuất bản với nguồn kinh phí đều tăng lên hàng năm.
Việc nhà nước đặt hàng xuất bản phẩm cho các nhà xuất bản, bên cạnh việc giải quyết nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội của Đảng và nhà nước, còn tạo ra công ăn việc làm cũng như thể hiện được nhiệm vụ, chức năng của nhà xuất bản.
Theo quy định tại Điều 7 Luật Xuất bản năm 2012, đối với lĩnh vực xuất bản, nhà nước có chính sách hỗ trợ kinh phí đầu tư xây dựng.
Hiện đại hóa cơ sở vật chất, ứng dụng chuyển giao công nghệ kỹ thuật tiên tiến cho nhà xuất bản, phục vụ nhiệm vụ, đối tượng và địa bàn. Đặt hàng để có bản thảo và xuất bản tác phẩm, tài liệu phục vụ nhiệm vụ chính trị, an ninh, quốc phòng, thông tin đối ngoại, phục vụ đồng bào vùng dân tộc thiểu số, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa, miền núi, biên giới, hải đảo, thiếu niên, nhi đồng, người khiếm thị.
Và các nhiệm vụ trọng yếu khác.
Mua bản thảo đối với những tác phẩm có giá trị, nhưng thời điểm xuất bản chưa thích hợp hoặc đối tượng sử dụng hạn chế, hỗ trợ mua bản quyền đối với tác phẩm trong nước và nước ngoài có giá trị phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Đồng thời, nhà nước còn ưu đãi lãi suất vay vốn theo quy định của pháp luật.
Theo số liệu của Cục Xuất bản, In và Phát hành.
Toàn ngành xuất bản trên 33.000 cuốn sách so với gần 32.000 cuốn của năm 2018, lượng bản sách trên 400 triệu bản so với 390 triệu bản của năm hai nghìn.
Cả nước có 59 nhà xuất bản, trong đó có 49 nhà xuất bản thuộc các cơ quan trung ương và 10 nhà xuất bản địa phương.
Doanh thu đạt trên 2.600 tỷ đồng, lợi nhuận đạt khoảng 230 tỷ đồng.
Đều tăng.
8 so với năm hai nghìn mười.
Năm 2019, cả nước có khoảng 2.000 doanh nghiệp và trên 10.000 hộ gia đình, đại lý tham gia phát hành.
Doanh thu phát hành trên 4.200 tỷ đồng, tăng 5% so với năm 2007.
Trong một bài viết đăng trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Tăng cường hiệu quả chính sách đặt hàng xuất bản phẩm, tác giả Nguyễn Kiểm khẳng định.
Việc đặt hàng xuất bản phẩm.
Sử dụng ngân sách nhà nước ở trung ương và địa phương được quy định trong các văn bản của Đảng và luật xuất bản.
Là một chính sách nhất quán được cụ thể hóa bằng các văn bản quy phạm pháp luật trong từng thời kỳ.
Và đạt được những kết quả tích cực, tạo điều kiện cho nhiều nhà xuất bản, cơ quan nhà nước, cơ sở nghiên cứu.
Và các hội xã hội nghề nghiệp công bố tác phẩm, công trình nghiên cứu có giá trị.
Tuy nhiên, với sự phát triển nhanh chóng của lĩnh vực này trong những năm qua.
Quá trình thực hiện chính sách đúng đắn nêu trên hiện đang bộc lộ một số hạn chế, bất cập.
Cần được hoàn thiện và sửa đổi phù hợp với tình hình mới.
Tác giả bài viết dẫn tư liệu từ Cục Xuất bản, In và Phát hành cho thấy.
Từ năm 1990, việc đặt hàng xuất bản phẩm thực hiện theo quy định tại thông tư số 281 ttlb.
Ngày 25 tháng 9 năm 1990 của Liên Bộ Văn hóa, Thông tin, Thể thao và Du lịch, Tài chính.
Theo đó, những loại sách cần được phổ biến rộng rãi không nhằm mục đích kinh doanh.
Phục vụ người đọc mà nhà xuất bản không có khả năng tự cân đối thu chi, nếu phát sinh lỗ sẽ.
Được ngân sách nhà nước hỗ trợ thông qua chính sách đặt hàng. Mặt khác, đây cũng là cơ chế để.
Cơ quan chủ quản tạo điều kiện cho nhà xuất bản trực thuộc hoạt động ổn định khi thực hiện đặt hàng.
Hoặc trợ giá trong dự toán kinh phí do ngân sách nhà nước cấp. Từ năm 2011 đến năm 2015.
Trên cơ sở ý kiến thống nhất giữa Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Tài chính, việc đặt hàng xuất.
Bản phẩm được thực hiện theo quy định tại thông tư số 04 2011 TTLT BTTTT BTC ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Quy trình thực hiện đặt hàng xuất bản phẩm được quy định, hàng năm Cục Xuất bản In và Phát hành.
Bộ Thông tin Truyền thông có văn bản hướng dẫn các nhà xuất bản về định hướng đề tài theo tình hình.
Nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội cụ thể của từng năm, từng giai đoạn. Sau đó.
Các nhà xuất bản đề xuất danh mục tên xuất bản phẩm cụ thể. Cục Xuất bản, In và Phát hành tiến.
Hành xét duyệt lựa chọn các tên sách phù hợp với chức năng của từng nhà xuất bản và đáp ứng yêu.
Cầu, định hướng nhiệm vụ chính trị được giao. Trên cơ sở danh mục đề tài đã được xét duyệt.
Cục Xuất bản In và Phát hành trình Bộ Thông tin và Truyền thông phê duyệt dự toán kinh phí đặt hàng.
Để gửi Bộ Tài chính tổng hợp, cân đối dự toán trình Thủ tướng Chính phủ, báo cáo Ủy ban Thường.
Vụ Quốc hội xem xét, quyết định. Từ năm 2018, phương thức đặt hàng xuất bản phẩm sử dụng ngân.
Sách nhà nước thực hiện theo thông tư số 07 2018 tt btt với những quy định cụ thể hơn về tiêu.
Chí, đối tượng, số lượng, thời gian thực hiện và một số thông số kỹ thuật cơ bản khác đối với xuất.
Bản phẩm đặt hàng.
Trên cơ sở nhiệm vụ chính trị từng năm, Bộ Thông tin và Truyền thông duyệt danh mục đặt hàng.
Lựa chọn các nhà xuất bản thực hiện việc xuất bản, phạm vi phát hành, đề xuất dự toán kinh phí thực.
Hiện. Bộ Tài chính tổng hợp kinh phí báo cáo Chính phủ trình Quốc hội phê duyệt. Kinh phí dự toán.
Được chuyển cho cơ quan chủ quản nhà xuất bản có sách đặt hàng để tổ chức thực hiện. Căn cứ danh.
Mục xuất bản phẩm, địa chỉ thụ hưởng và kinh phí được duyệt. Các nhà xuất bản tự chủ chịu trách nhiệm.
Việc tổ chức đấu thầu, lựa chọn nhà thầu đối với công đoạn in phát hành theo quy định của pháp.
Luật với sự giám sát của cơ quan chủ quản. Trên thực tế, việc đặt hàng xuất bản phẩm theo quy định.
Tại các văn bản pháp luật nói trên đã tạo điều kiện cho các đơn vị xuất bản thực hiện có hiệu quả chính sách.
Hỗ trợ của nhà nước đối với sự nghiệp xuất bản và phục vụ tốt nhu cầu sử dụng xuất bản phẩm của.
nhiều đối tượng độc giả từ đó góp phần cho các đơn vị xuất bản thực hiện có hiệu quả chính sách hỗ trợ
Nâng cao văn hóa đọc của người dân ở mọi vùng miền đất nước. Song song với nguồn ngân sách từ trung.
Các bộ ngành và địa phương tùy theo yêu cầu từng thời điểm, khả năng tài chính cũng đầu tư.
Cho hoạt động xuất bản nói chung, đặt hàng xuất bản phẩm nói riêng. Từ nguồn kinh phí đã được bố.
Chí đã góp phần thuận lợi tạo nên những tủ sách, bộ sách có giá trị, tổng kết những bài học và thành.
Tựu nổi bật trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc để lưu truyền cho nhiều thế hệ.
Nhiều tác phẩm, công trình nghiên cứu xuất sắc có giá trị học thuật và ứng dụng trong thực tế.
Đời sống, được dư luận xã hội đánh giá cao hoặc đã được trao giải thưởng quốc gia về sách như.
Lịch sử Thăng Long Hà Nội, Nhà xuất bản Hà Nội, Lịch sử tư tưởng quân sự Việt Nam, Nhà xuất bản.
Chính trị Quốc gia, Động vật chí Việt Nam, Thực vật chí Việt Nam, Nhà xuất bản Khoa học Tự nhiên và.
Công nghệ. Theo số liệu thống kê của Cục Xuất bản In và Phát hành.
Từ năm 2015 đến năm 2019, hàng năm ngân sách trung ương cấp cho việc đặt hàng xuất bản phẩm là
Tỷ đồng để xuất bản khoảng 200 tên sách với bình quân 242.760 bản một năm hoặc 1.210 bản cho.
Một tên sách đặt hàng. Số lượng nhà xuất bản có sách đặt hàng từ ngân sách nhà nước trung ương hơn.
Đơn vị, chủ yếu là nhà xuất bản của các cơ quan trung ương, các đoàn thể, các hội nghề nghiệp.
Ở trung ương. Nội dung sách đặt hàng tập trung vào các thể loại văn hóa, xã hội, văn học, lý luận, chính trị.
Sách về khoa học công nghệ, kinh tế ít được đặt hàng so với các mảng sách khác.
Ngoài kinh phí bố trí từ Bộ Tài chính dành cho danh mục xuất bản phẩm được Bộ Thông tin và Truyền thông.
Duyệt, một số cơ quan của Đảng, một số bộ ngành cũng cấp kinh phí từ nguồn chi thường xuyên cho những.
Tác phẩm sách phục vụ nhu cầu của ngành.
Những dự án về xuất bản phục vụ công tác dân tộc, tuyên truyền, phát triển văn hóa nghệ thuật, bảo vệ tài nguyên, môi trường.
Có thể tóm tắt quy trình đặt hàng xuất bản phẩm hiện nay là.
Nhà xuất bản chủ động tìm đề tài, tìm tác giả, tự tính toán chi phí, lên dự toán, báo cáo cơ quan quản lý, cơ quan chủ quản.
Cơ quan quản lý chấp thuận hoặc điều chỉnh dự thảo kế hoạch của nhà xuất bản và thông báo để nhà xuất bản tổ chức thực hiện biên tập, đấu thầu in, phát hành.
Cơ quan đặt hàng chỉ tiếp xúc với sản phẩm đặt hàng khi đã hoàn chỉnh.
Từ thực trạng nói trên, có thể nhận thấy nguồn kinh phí đặt hàng xuất bản phẩm đã quá ít, lại không tập trung qua một đầu mối là các bộ quản lý chuyên ngành, mà phân tán ở nhiều cơ quan, nhiều ngành và lĩnh vực khác nhau.
Nếu so sánh với kinh phí cấp cho một đài truyền hình địa phương thì 16 tỷ đồng cho toàn ngành xuất bản như thời gian qua là rất khiêm tốn.
Việc định hướng đề tài được thực hiện chủ yếu từ dưới lên mà thiếu chiều từ trên xuống, tức là người đặt hàng phải chủ động đưa ra yêu cầu của mình nhằm bổ sung những thiếu hụt mà các nhà xuất bản chưa đáp ứng được.
Thậm chí phải chủ động khai thác các tác phẩm có giá trị cao về khoa học công nghệ và kinh tế từ nguồn của nước ngoài.
Đồng thời, quy trình đặt hàng như trên khó tránh khỏi sự trùng chéo giữa các nhà xuất bản địa phương và trung ương.

nội dung sách đặt hàng là một trong những kế hoạch đặt hàng
Cũng chưa được nghiệm thu theo một hệ thống tiêu chuẩn chung và cụ thể với từng đề tài mà chủ yếu do nhà xuất bản tự biên tập, chỉnh sửa theo yêu cầu của mình.
Trong khi các cơ quan quản lý, về cơ bản hầu như chỉ tập trung xem xét về các tiêu chuẩn, định mức kinh tế kỹ thuật và về giá thành.
Thì những vấn đề quan trọng khác như chất lượng nội dung, chất lượng nghệ thuật chủ yếu dừng lại ở sự đánh giá của nhà xuất bản.
Theo luật xuất bản, giám đốc, tổng biên tập nhà xuất bản chịu trách nhiệm về xuất bản phẩm của mình trước pháp luật.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng do tính chất đặc thù đối với xuất bản phẩm do nhà nước đặt hàng.
Cần có cơ chế nghiệm thu chặt chẽ hơn theo mục đích sử dụng nhằm nâng cao hiệu quả đầu tư, hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lãng phí, trùng lặp.
Qua cơ chế nghiệm thu này cũng có thể đề nghị nhà nước mua bản quyền để xuất bản nhiều lần.
Phục vụ đông đảo người đọc. Nếu nhận thấy chất lượng tác phẩm, công trình nghiên cứu có giá trị cao hoặc cần được phổ biến rộng rãi.
Chưa kể, để góp phần nâng cao chất lượng và hiệu quả, việc đặt hàng xuất bản phẩm cần sát xét lại từ khâu quản lý nguồn kinh phí.
Định hướng các lĩnh vực đề tài, cần tập trung đặt hàng cho từng giai đoạn và từng năm.
Cần có chế độ thông tin giữa các cơ quan quản lý vốn và quản lý nội dung.
Cũng như cơ quan chủ quản nhà xuất bản để tránh trùng lặp đề tài.
Cân đối điều chỉnh việc bố trí vốn để tính toán số lượng phát hành hợp lý cho từng tên sách đặt hàng.
Nghiên cứu, ban hành cơ chế hỗ trợ từ ngân sách trung ương cho các địa phương có điều kiện kinh tế khó khăn.
Để đặt hàng những tác phẩm, công trình nghiên cứu của địa phương có giá trị cao.
Cần nghiên cứu để áp dụng cơ chế đặt hàng mới, tạo ra cơ chế cạnh tranh để nhiều tác giả.
Có thể tham gia.

Sau khi các tác giả sáng tạo ra tác phẩm dưới dạng bản thảo, cơ quan đặt hàng thành lập một hội đồng.
Gồm các chuyên gia am hiểu lĩnh vực mà tác phẩm đề cập để đánh giá, xếp loại và lựa chọn bản thảo.
Công trình được đánh giá cao nhất.
Tất nhiên cơ chế này chỉ áp dụng với những đề tài có tính phổ biến rộng rãi.
Nhiều tác giả hoặc nhóm tác giả có thể tham gia biên soạn hoặc sưu tầm.
Không áp dụng cho các nghiên cứu chuyên ngành sâu hoặc tài liệu lưu hành nội bộ.
Trong định hướng đề tài sách đặt hàng, các cơ quan có trách nhiệm cũng cần chú trọng hơn.
Đến loại sách cung cấp chi thức nền tảng nhưng cũng rất thời sự.
Bao gồm những tác phẩm, công trình về khoa học công nghệ, nhất là các lĩnh vực công nghệ sinh học.
Trí tuệ nhân tạo, vật liệu mới, về thành phố thông minh, kinh tế số, kinh tế thông minh.
Là những vấn đề mật thiết rất cần được làm rõ hơn trong bối cảnh.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra trên phạm vi toàn cầu.
Về kỹ thuật làm sách, cần đưa thêm yêu cầu về chỉ mục đã được quy định.
Trong tiêu chuẩn sách quốc gia TCVN 8694.
Đây là chuẩn mực mà thị trường sách thế giới đòi hỏi đã nhiều năm nay.
Nhất là đối với loại sách tra cứu do nhà nước đặt hàng.
Tóm lại, để phát huy một cách tốt nhất hiệu quả chính sách đặt hàng xuất bản phẩm của nhà nước.
Ngành xuất bản cần sớm điều chỉnh và khắc phục các điểm còn bất hợp lý.
Tiếp tục nâng cao chất lượng các tác phẩm được nhà nước đặt hàng.
Tạo cơ chế cạnh tranh lành mạnh.
Trên cơ sở đó sẽ tạo nền tảng vững chắc giúp lan tỏa những nguồn chi thức giá trị.
Đến với người dân và góp phần xây dựng một xã hội học tập.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.